Hôm qua ngày 10 tháng 3, Công an tỉnh Bình Dương cho biết, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã bắt giữ 3 người liên quan vụ cướp tiệm vàng Bích Quý tại huyện Bầu Bàng hôm 3 tháng 3.
Theo đó, hai nghi phạm trực tiếp tham gia vụ cướp tiệm vàng là Nguyễn Linh Đoan sinh năm 1994, quê Quảng Nam và Trần Quang Triệu sinh năm 1993, quê Bình Định.
Tại cơ quan điều tra, các nghi phạm khai tham gia các hội nhóm vỡ nợ làm liều trên mạng xã hội rồi kết nối bàn bạc với nhau đi cướp tiệm vàng.
Nguyễn Linh Đoan bị bắt khi đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ trên địa bàn thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, còn Trần Quang Triệu đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương xin đầu thú.
Người giúp sức tiêu thụ số vàng bị cướp là Nguyễn Văn Thịnh, sinh năm 1995, ngụ huyện Phong Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, cũng bị bắt ngay sau đó.
Nhóm người trên đã giao nộp một số lượng lớn tang vật đã chiếm đoạt được. Công an đã xác định danh tính hai người còn lại trong số 4 người trực tiếp tham gia cướp tiệm vàng và tiếp tục truy bắt.
Cơ quan công an yêu cầu hai người này sớm ra đầu thú để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin trước đó, khoảng 12 giờ ngày 3 tháng 3, bốn người đi xe máy vào tiệm vàng Bích Quý.
Sau khi hỏi bán vàng, nhóm người này đã dùng một vật giống súng đe dọa chủ tiệm vàng và dùng búa đập bể kính lấy nhiều vàng rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, Công an huyện Bầu Bàng và Công an thị trấn Lai Uyên đã nhanh chóng đến hiện trường ghi nhận vụ việc và triển khai lực lượng để điều tra xác minh, truy xét các đối tượng và tang vật vụ cướp tài sản.
Liên quan đến những hội nhóm bất hảo, liều lĩnh trên mạng xã hội, trước đó vào tháng 3 năm 2023, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội cũng mở phiên tòa xét xử, tuyên phạt Nguyễn Văn Hiếu, 32 tuổi, trú tại Hà Nội, mức án 30 năm tù về các tội cướp tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Ngoài ra, Nguyễn Thanh Tùng, 42 tuổi, trú tại Hà Nội, bị tuyên 17 năm tù về tội cướp tài sản.
Nguyễn Bùi Hậu, 39 tuổi, trú tại Hải Phòng 14 năm tù về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, Hiếu và Tùng quen nhau thông qua nhóm hội những người vỡ nợ muốn làm liều trên Facebook. Do đang nợ tiền và không có nghề nghiệp ổn định, cả hai bàn bạc đi cướp ngân hàng.
Đầu tháng 3 năm 2022, hai bị cáo chốt kế hoạch cướp ngân hàng tại phòng giao dịch Tây Hồ Tây, Hà Nội của ngân hàng Việt Tiên Banh.
Nhóm này chuẩn bị hung khí gây án gồm bật lửa hình khẩu súng màu đen, dao nhọn, găng tay, khẩu trang, quần áo mưa.
Sáng ngày 7 tháng 3 năm 2022, cả hai đi xe máy tháo biển số đến phòng giao dịch kể trên.
Hiếu vào quầy giao dịch, nói muốn rút 500 triệu đồng.
Khi nhân viên ngân hàng yêu cầu xuất trình căn cước công dân, Hiếu mở ba lô lấy dao và bật lửa hình súng chĩa về phía nhân viên ngân hàng và nói cướp đây.
Sau đó đi vào trong quầy lấy 537 triệu đồng tiền mặt.
Tùng đứng ở cửa ra vào dùng dao khống chế bảo vệ ngân hàng.
Cướp được tiền, cả hai lên xe máy tẩu thoát.
Trên đường đi, các bị cáo đánh rơi 337 triệu đồng và chiếc bật lửa hình khẩu súng.
Sợ bị công an phát hiện, nhóm bị cáo vứt xe máy và một số tăng vật rồi bắt taxi về nhà.
Tối cùng ngày cả hai gặp nhau chia tiền.
Hiếu lấy 92 triệu, còn lại đưa cho Tùng.
Ngày hôm sau, các bị cáo bị bắt giữ.
Trước khi gây ra vụ cướp ngân hàng, tối ngày 27 tháng 2 năm 2022.
Tùng và Hiếu còn gây ra vụ cướp tiệm tạp hóa ở khu tập thể Thanh Xuân Bắc, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Tùng đứng ngoài canh, Hiếu giả vờ hỏi mua nước ngọt, rồi bất ngờ rút dao khống chế chủ tiệm, lấy đi số tiền 6 triệu đồng.
Ngoài hai vụ việc trên, trong tháng 3 năm 2022, thông qua nhóm Hội những người anh em nợ nần chồng chất.
Hiếu quen Nguyễn Bùi Hậu. Hiếu nhờ Hậu làm giả căn cước công dân, giấy phép lái xe để thuê ô tô cầm cố lấy tiền tiêu.
Nhận lời, Hậu thuê một người qua mạng internet làm giả các giấy tờ trên.
Cả hai sau đó thuê hai chiếc ô tô với tổng trị giá hơn 1,8 tỷ đồng tại Hải Phòng.
Thuê được xe nhưng không biết chỗ cầm cố, Hậu liên hệ với một người bạn bàn bạc làm giả đăng ký xe để cầm cố cho được giá.
Theo kế hoạch, Hiếu và Hậu mỗi người lái một ô tô đi từ Hải Phòng lên Hà Nội, đón người bạn này và bị bắt khi đang cùng nhau đến chỗ làm giả giấy tờ xe.
Cơ quan điều tra xác định người bạn chỉ tham gia sau khi Hiếu và Hậu lấy được hai ô tô nên không phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người này tuy liên hệ với phía làm giả giấy tờ nhưng chưa kịp nhận giấy tờ giả nên không bị truy cứu tội làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức, chỉ bị phạt hành chính 5 triệu đồng.
Đối với những người liên quan việc làm giả giấy tờ, cơ quan điều tra tách hồ sơ để điều tra xử lý trong vụ án khác.
Thực tế cho thấy thời gian gần đây trên nhiều nền tảng mạng xã hội xuyên biên giới đã xuất hiện không ít hội nhóm kín với những tên gọi có hàm nghĩa tiêu cực, phản cảm, kích động, các hành vi vi phạm pháp luật, thậm chí là gây nguy hiểm đến tính mạng con người.
Với vấn nạn này, đòi hỏi các cơ quan chức năng cần sớm có các biện pháp ngăn chặn hiệu quả, đồng thời cũng đặt ra yêu cầu đòi hỏi người dân phải nâng cao trách nhiệm và hiểu biết pháp luật để không bị lôi kéo vào các hành vi vi phạm khi tương tác trên môi trường mạng.
Chỉ cần gõ ở mục tìm kiếm trên Facebook, người dùng mạng xã hội sẽ rất dễ dàng tìm được những hội nhóm mà mình đang cần.
Trong đó có những hội nhóm mới nghe tên đã thấy tiêu cực phản cảm, như hội những người từng đi tù, hội ngoại tình và vụng trộm giao lưu kết bạn toàn quốc, hội những người muốn tự tử, hội những người ghét cha mẹ, cộng đồng những người bị trầm cảm, rối loạn lo âu muốn tự tử, hội những người vỡ nợ muốn làm liều, hội các bà nội trợ bóc phốt, hay hội những người thích đâm thuê chém mướn, hội tiểu tam, hội bùng nợ và bùng vay tiền qua app, hội báo chốt cảnh sát giao thông, vân vân.
Điều đáng nói là các hội nhóm này đã thu hút được khá nhiều người tham gia, thậm chí có hội nhóm lên đến vài nghìn thành viên.
Trên các diễn đàn nội bộ, nhiều thành viên không ngần ngại kể về các hành vi sai trái của mình, như việc mình lừa được vài tỷ đồng, kèm theo đó là hướng dẫn các chiêu thức để không bị bắt.
Hay trên trang của hội những người muốn tự tử, hội ghét cha mẹ thì thường xuyên đăng tải những nội dung thể hiện tâm trạng thù hận, tiêu cực, bế tắc.
Phần lớn bình luận dưới các bài viết thường là các ý kiến bi quan chán nản, cổ vũ khuyến khích hoặc thách đố người viết thực hiện hành vi lệch chuẩn đạo đức, có thể gây kích động, nguy hiểm đến tính mạng, thậm chí là vi phạm pháp luật.
Còn tại các nhóm dạy nhau cách bùng nợ, bùng tiền qua app, các thành viên thường hỏi nhau cách bùng nợ, hướng dẫn các chiêu quỵt nợ các app cho vay.
Có người còn công khai các dịch vụ bùng nợ công ty tài chính hoặc các app cho vay với nhiều mức giá khác nhau, nhưng mức độ tin cậy thì khó ai kiểm chứng được. Điều này tiềm ẩn nguy cơ lừa đảo rất lớn đối với những người tham gia.
Sự xuất hiện của các hội nhóm tiêu cực trên mạng xã hội tưởng là ảo, nhưng tác hại lại là thật, khi mà gần đây cơ quan công an đã điểm danh nhóm hội những người vỡ nợ làm liều với vụ việc vài thành viên trong nhóm rủ nhau đi cướp ngân hàng.
Theo Công an tp Hà Nội, thời gian qua tội phạm bạo lực bao gồm cả những vụ giết người cướp của trong nhóm vị thành niên có xu hướng tăng ở cả thành thị và nông thôn.
Một trong những lý do ảnh hưởng tới loại tội phạm này là sự xuất hiện của những hội nhóm rủ dê vi phạm pháp luật trên mạng xã hội.
Những bài viết tác động tới tâm lý của người dùng mạng, từ đó chi phối cả hành vi của họ.
Khi tham gia vào các nhóm kín trên mạng, các thành viên kết bạn và tương tác với nhau.
Trong quá trình ấy, những ý tưởng phạm tội từ trộm cắp lừa đảo, đặc biệt là rủ nhau đi cướp tài sản tại các ngân hàng, cửa hàng tiện ích có thể nảy sinh.
Còn theo cảnh báo của Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thời gian gần đây nổi lên hội nhóm với nhiệm vụ báo chốt cảnh sát giao thông tại Thái Nguyên, đang thu hút hàng chục nghìn thành viên.
Địa điểm thời gian các chốt tuần tra kiểm soát được cập nhật liên tục với nội dung báo chốt, cập nhật địa điểm hoạt động của lực lượng cảnh sát giao thông.
Không chỉ dừng lại ở đó, nhiều chủ tài khoản còn sử dụng ngôn từ dùng lời lẽ mỉa mai xúc phạm cảnh sát giao thông.
Việc bình luận của các tài khoản trên đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và lực lượng cảnh sát giao thông nói riêng, tạo tâm lý xấu trong xã hội.
Đây là một hành vi vi phạm pháp luật, không những gây ảnh hưởng đến hoạt động đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông của lực lượng chức năng.
Mà còn cổ suý thái độ, hành vi coi thường pháp luật, đối phó với các quy định của pháp luật.
Cục An toàn thông tin khuyến cáo người dân không nên tham gia vào các hội nhóm hay bình luận phiến diện trên các trang mạng xã hội.
Người dân cần nâng cao nhận thức về vai trò của các tổ công tác, cảnh sát giao thông đang thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Bà Nguyễn Thị Thanh Huyền, Phó Cục trưởng Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Bộ Thông tin và Truyền thông luôn nhất quán, kiên định với lập trường, chủ trương tăng cường quản lý, làm trong sạch không gian mạng.
Bất cứ thông tin nào vi phạm pháp luật Việt Nam trên không gian mạng đều cần được xử lý theo đúng quy định.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã yêu cầu Facebook ngăn chặn và gỡ bỏ hơn 100 hội nhóm. Đây là các hội nhóm có nhiều nội dung độc hại với trẻ em.
Đại diện Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử cũng mong muốn trong thời gian tới, các tổ chức cá nhân khi phát hiện trên nền tảng mạng xã hội những nội dung vi phạm.
Hãy thông tin đến cơ quan quản lý nhà nước để phối hợp ngăn chặn, xử lý nhằm góp phần làm sạch không gian mạng.